Sau đây là nội dung chi tiết bản tin, thưa quý vị và các bạn.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông đã tham dự lễ ký kết thỏa thuận hợp tác.
Trong lĩnh vực chuyển đổi số giữa Bộ Công an và Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT.
Cùng dự có lãnh đạo Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương.
Và lãnh đạo Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Thời gian qua, Bộ Công an là một trong những cơ quan nòng cốt tiên phong.
Trong công tác chuyển đổi số quốc gia và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Mang lại lợi ích thiết thực cho người dân, doanh nghiệp, tổ chức.
Trong năm 2020 2021, với sự vào cuộc quyết liệt của Bộ Công an.
Và sự đồng hành tích cực của tập đoàn VNPT.
Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Dữ liệu căn cước công dân đã chính thức đi vào vận hành một cách thần tốc.
Đánh dấu mốc quan trọng, tạo tiền đề để xây dựng thành công chính phủ điện tử.
Hướng tới chính phủ số.
Nối tiếp sự hợp tác thành công ấy, lễ ký thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an.
Và tập đoàn VNPT là bước phát triển mới, tạo điều kiện để hai bộ hợp tác toàn diện.
Hiệu quả hơn nữa trong việc phát triển hạ tầng số, tập trung vào hạ tầng viễn thông.
Trung tâm dữ liệu, điện toán đám mây, hạ tầng dùng chung, hạ tầng truyền dẫn.
Và các cơ sở hạ tầng khác đảm bảo hiệu quả, hiện đại, an toàn, thông suốt.
Về chuyển đổi số, triển khai đề án chuyển đổi số của Bộ Công an giai đoạn hai nghìn.
Lộ trình định hướng đến năm 2030, hợp tác triển khai đề án 06, phát triển dữ liệu số.
Hạ tầng kỹ thuật trung tâm chứng thực chữ ký số chuyên dùng phục vụ công tác.
Chuyển đổi số của Bộ Công an, hệ thống ứng cứu khẩn cấp.
Tại lễ ký kết, Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn VNPT Tô Dũng Thái cũng khẳng định.
Với nguồn lực và khả năng công nghệ hiện có, tập đoàn VNPT cam kết sẽ nỗ lực hết sức mình.
Để cùng Bộ Công an hiện thực hóa các mục tiêu, nhiệm vụ xây dựng hạ tầng số.
Chuyển đổi số đã đề ra, triển khai có hiệu quả hơn nữa các giải pháp hiện có.
Và sẵn sàng tham gia vào những dự án mới, sáng tạo những giải pháp mới.
Góp phần xây dựng chính phủ số, công dân số.